Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên bản án phúc thẩm đối với cựu Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đặng Thanh Bình.
Và bốn đồng phạm về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận những sai sót trong quá trình tái cơ cấu ngân hàng Đại Tín.
Và xin hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ để cho các bị cáo được hưởng án treo.
Riêng bị cáo Đặng Thanh Bình xin miễn truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bị cáo Bình cho rằng bản thân mình đã không đánh giá đúng năng lực tài chính của nhóm Phạm Công Danh.
Trong khi hành vi phạm tội của Phạm Công Danh cùng đồng phạm quá tinh vi.
Nên nhóm thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước bị qua mặt.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước xin hội đồng xét xử xem xét miễn truy cứu trách nhiệm hình sự cho bị cáo Đặng Thanh Bình.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Thanh Bình 3 năm tù cho hưởng án treo.
Phạm Thế Tuân 1 năm tù cho hưởng án treo, bị cáo Ngô Văn Thanh 1 năm tù.
Bác kháng cáo tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Hà Tấn Phước 2 năm 6 tháng.
Và Lê Văn Thanh 2 năm 6 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, ngày 2 tháng 7, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt ông Đặng Thanh Bình 3 năm tù.
Ông Phạm Thế Tuân 1 năm tù và ông Ngô Văn Thanh 1 năm 6 tháng tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.